Chính quyền cũng khuyến khích các tổ chức tài chính tăng cường hỗ trợ tín dụng và giảm lãi suất cho vay đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề do dịch.
Các biện pháp hỗ trợ tập trung vào các ngành chịu tác động lớn nhất gồm ăn uống bán lẻ, du lịch, giao thông vận tải và triển lãm.
Thượng Hải đã bước sang ngày thứ hai của đợt phong tỏa và xét nghiệm hàng loạt theo hai giai đoạn lấy sông Hoàng Phố làm ranh giới khi đang phải chống chọi với đợt bùng phát lớn nhất từ trước đến nay.
Trong thông báo ngày 29 tháng 3 của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, trong tổng số gần 6.900 trường hợp dương tính mới trong cộng đồng trên cả nước, Thượng Hải báo cáo gần 4.500 trường hợp, gồm 96 ca COVID-19 và 4.381 trường hợp không triệu chứng, tăng gần 1.000 trường hợp so với một ngày trước đó.
Khi biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao tiếp tục gây ra nhiều rủi ro và lo ngại về chi phí kinh tế và xã hội do dịch bệnh kéo dài, thách thức chiến lược Zero COVID-19 năng động của Trung Quốc.
Một số thành phố lớn của nước này như Thượng Hải, Thâm Quyến đang nỗ lực tìm kiếm những phương pháp chống dịch mới giúp giảm thiểu sự gián đoạn đối với các hoạt động kinh tế xã hội.
Với vị trí là trung tâm tài chính của cả nước, Thượng Hải đang thử nghiệm cách tiếp cận mới nhất là quản lý khép kín theo từng giai đoạn, thay vì phong tỏa toàn thành phố, bắt đầu từ ngày 28 tháng 3.
Cách tiếp cận của Thượng Hải đã được đưa ra một ngày sau khi Trung tâm Công nghệ Thâm Quyến thông báo nối lại cuộc sống và công việc bình thường sau một tuần tạm dừng các hoạt động để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19, với việc áp dụng các biện pháp khác nhau ở các khu vực khác nhau trong thành phố.